Đêm qua và rạng sáng nay, hơn 1.000 công dân ở các tỉnh phía Bắc đã đi xe máy và đi bộ từ các tỉnh phía Nam về quê tránh dịch, đi qua địa bàn tỉnh Hà Nam.
Trước yêu cầu nhiệm vụ và để hỗ trợ công dân qua địa bàn tỉnh an toàn, đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Các đơn vị phòng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát cơ động và các đội nghiệp vụ, công an xã Thanh Hải, công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức dẫn đoàn qua địa phận tỉnh, phân luồng, điều tiết giao thông và tiếp tế nhu yếu phẩm thiết yếu như nước uống, thức ăn nhanh.
do số lượng công dân đông công an hà nam đã bố trí hơn hai mươi chuyến xe ô tô chở người và phương tiện hỗ trợ nhân dân nhất là các trường hợp người già trẻ em di chuyển qua địa bàn tỉnh